Sau một tuần nhập viện cấp cứu vì bệnh tim, mặc dù được các bác sĩ cứu chữa tận tình.
Nhưng giáo sư Phan Huy Lê không qua khỏi.
Ông đã từ trần vào hồi 13 h 36 phút hôm qua ngày 23 tháng 6.
Giáo sư Phan Huy Lê sinh năm 1934 tại xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi tốt nghiệp cử nhân sử địa trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Ông nhận chức danh trợ lý giảng dạy bộ môn lịch sử Việt Nam cổ trung đại, khoa lịch sử trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Nay là Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội. Năm 1958.
Ông là chủ nhiệm bộ môn lịch sử Việt Nam cổ trung đại.
Từ năm 1988 đến nay, ông là Chủ tịch Hội Sử học Việt Nam.
Năm 1995, giáo sư Phan Huy Lê sáng lập khoa Đông Phương học.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Hà Nội.
Ông nhận danh hiệu Nhà giáo nhân dân năm 1994.
Là người Việt Nam đầu tiên được Nhật Bản trao tặng giải thưởng quốc tế.
Văn hóa châu Á Fukuoka.
Năm 1996. Năm 2002, ông được chính phủ Pháp trao tặng huân chương cành cọ Hàn Lâm.
Ông là tác giả của hàng trăm công trình nghiên cứu có giá trị về lịch sử.
Năm 2000, ông được trao giải thưởng nhà nước về khoa học công nghệ với tác phẩm Tìm về cội nguồn.
Năm 2016, công trình lịch sử và văn hóa Việt Nam tiếp cận bộ phận của ông được trao giải thưởng Hồ Chí Minh.
Giáo sư Phan Huy Lê đã đưa ra nhiều quan điểm tiến bộ về sử học.
Chính giáo sư đã đưa ra ý kiến rằng.
Môn lịch sử ở các trường phổ thông hiện nay dù có nhiều mặt hạn chế cần phải khắc phục.
Nhưng đã góp phần quan trọng trong việc đào tạo các thế hệ trẻ về truyền thống dân tộc.
Trong quá trình xây dựng và bảo vệ đất nước.
Cần phải trả lại đúng vị thế của môn lịch sử trong chương trình giáo dục phổ thông.
Với tư cách là môn học khoa học độc lập.